Có một kỳ nghỉ lễ vui tươi và an toàn, những ngày này lực lượng công an tỉnh Khánh Hòa đang tăng cường triển khai nhiều biện pháp nhằm phòng ngừa và đấu tranh có hiệu quả với các loại tội phạm, bảo đảm tốt tình hình an ninh trật tự trên địa bàn, ghi nhận tại thành phố Nha Trang.
22 giờ đêm tại tuyến đường Trần Phú, thành phố Nha Trang, tỉnh Khánh Hòa.
Nhắc nhở người dân chấp hành các quy định khi tham gia giao thông.
Kiểm tra những đối tượng có biểu hiện nghi vấn.
Kịp thời chấn áp các loại tội phạm có hành vi vi phạm pháp luật.
Đó là nhiệm vụ của các tổ công tác 979 công an tỉnh Khánh Hòa trong những ca tuần tra đêm.
Dịp nghỉ lễ 30 tháng 4, mùng 1 tháng 5, những ca tuần tra như thế này luôn được các tổ công tác 979 duy trì thường xuyên, tập trung vào các tuyến địa bàn du lịch trọng điểm của thành phố.
Lực lượng 979 của Công an tỉnh Khánh Hòa cái nhiệm vụ là tuần tra vũ trang kiểm soát dọc các tuyến đường.
Trên địa bàn kiểm tra, kiểm soát những cái hành vi vi phạm pháp luật, đặc biệt là tập trung vào các nhóm đối tượng thanh thiếu niên tụ tập, quấy rối, điều khiển phương tiện giao thông như là xe máy, xe ô tô, lạng lách đánh võng, sử dụng rượu bia và chở vượt quá số người quy định.
Và có những hành vi như chống đối, thách thức với lực lượng chức năng.
Dự kiến trong 5 ngày nghỉ lễ.
Với rất nhiều hoạt động lễ hội, sự kiện văn hóa du lịch, tỉnh Khánh Hòa sẽ ước đón khoảng gần 1 triệu lượt khách du lịch trong và ngoài nước đến tham quan.
Sự gia tăng khách du lịch đột biến khiến tình hình an ninh trật tự tiềm ẩn nhiều phức tạp.
Dự báo trước được tình hình, lực lượng công an tỉnh Khánh Hòa đã triển khai nhiều kế hoạch tăng cường kiểm tra, hướng dẫn các cơ sở lưu trú thực hiện nghiêm túc việc khai báo tạm trú.
Bên cạnh đó, các lực lượng cũng tích cực bám sát địa bàn, quản lý chặt đối tượng, tập trung triển khai các biện pháp nghiệp vụ, đấu tranh mạnh với hoạt động của các loại tội phạm.
Tại các khu vực, địa điểm tổ chức các lễ hội, sự kiện, lực lượng công an cũng bố trí quân số để phòng ngừa, đấu tranh có hiệu quả với các loại tội phạm, nhất là tội phạm trộm cắp, cướp giật tài sản.
tại các khu vực địa điểm tổ chức các lễ hội sự kiện lực lượng công an cũng bố trí quân số để phòng ngừa đấu tranh có hiệu quả với các loại tội phạm nhất là tội phạm trộm cắp cướp giật tài sản

Cắp xe máy giờ đây không chỉ đơn lẻ mà còn kết thành băng nhóm, lập đường dây khép kín, từ trộm cắp cho đến làm giả giấy tờ và tiêu thụ, đặc biệt là mang qua thị trường nước ngoài, gây khó khăn cho lực lượng chức năng trong công tác điều tra.
Thế nhưng nhiều người vẫn còn chủ quan sơ hở với chính tài sản của mình, ghi nhận tại địa bàn quận Bắc Từ Liêm, Hà Nội. Ở đây chúng tôi thì cũng cho khách hàng để xe trước quán cà phê này. Bởi như
Tại vì ở đây không có bảo vệ nên là mỗi khi khách vào uống thì chúng tôi cũng lưu ý khách hàng là phải khóa cổ cũng như khóa càng xe của mình để tránh những cái trường hợp mất cắp tài sản của mình.
Nhắc nhở, cảnh báo là như vậy. Thế nhưng vì tâm lý chủ quan, nhiều chủ xe máy vẫn hồn nhiên để xe mà không có biện pháp bảo vệ như thế này.
Và chỉ cần những sơ hở như vậy đã tạo điều kiện cho các đối tượng trộm cắp thực hiện hành vi phạm tội.
Mới đây, qua công tác tuần tra kiểm soát.
Công an quận Bắc Từ Liêm, Hà Nội đã bắt giữ đối tượng Phùng Văn Thi, sinh năm 1993 và Đinh Tiến Trung, sinh năm 2008.
Khi đang có hành vi trộm cắp xe máy trên địa bàn, thu giữ một dao gấp, kim thủy lực các loại và vam phá khóa xe.
Do không có tiền tiêu xài nên đi nảy sinh ý định đi trộm cắp xe để lấy tiền tiêu xài. Quá trình.
Rủ anh Hưng.
Đi lấy xe, lấy được một con thì sau quay về rủ anh Trung đi cùng, đi cùng đi trong lúc đi lên trên chỗ chung cư trên Cổ Nhuế này thì gặp các anh được công an giữ lại.
Mở rộng điều tra, cơ quan chức năng xác định từ giữa tháng 5 năm 2023 đến nay, các đối tượng đã trộm cắp 10 xe máy rồi vận chuyển lên Sơn La.
Bán cho Nguyễn Văn Trọng và Nguyễn Văn Nghị để bán sang Lào.
Đây chỉ là một trong nhiều vụ trộm cắp xe máy rồi tuôn ra nước ngoài thời gian gần đây.
Theo công an các địa phương, đa số các vụ trộm cắp xe máy do các băng nhóm gây ra đều có sự cấu kết giữa các đối tượng trong và ngoài địa phương, thậm chí cả người nước ngoài tham gia.
Thủ đoạn của tội phạm thì nó đi tuần nên nó theo sát, nó thấy sơ hở là nó tiếp cận là nó thực hiện được luôn.
Đấy thì cũng rất mong là khi lực lượng công an.
Có những cái tuyên truyền thì rất mong những người dân hãy nâng cao tinh thần cảnh giác, tự bảo vệ cái tài sản của cá nhân mình trước.
Và đưa những cái tài sản của mình vào những nơi mà được gửi hoặc là đến chung cư thì xuống hầm gửi.
Đấy thì họ sẽ có những cái kiểm soát của bảo vệ đấy, chứ cũng đừng phó mặc với cái tài sản của mình dù chỉ là ít thời gian.
Có thể thấy, bên cạnh sự nỗ lực của lực lượng chức năng.
Để tránh trở thành nạn nhân của tội phạm trộm cắp, người dân cần nêu cao ý thức cảnh giác trong việc tự bảo quản tài sản của chính mình.
Ngoài ra, sự quan tâm, hỗ trợ lẫn nhau trong cộng đồng dân cư cũng rất quan trọng đối với việc phòng chống tội phạm.
Phòng Quản lý xuất nhập cảnh Công an tp Hồ Chí Minh vừa tổ chức trục xuất các đối tượng người Malaysia về nước.
Đây là các đối tượng nằm trong đường dây lừa đảo chiếm đoạt tài sản do một người Malaysia cầm đầu.
Quá trình điều tra khám phá vụ án, ASEAN Pol đã trao đổi thông tin, đề nghị.
Công an Việt Nam, Công an tp Hồ Chí Minh hỗ trợ truy bắt. 9 đối tượng có độ tuổi từ 25 đến 38 đều có quốc tịch Malaysia.
Các đối tượng này nhập cảnh vào Việt Nam với nhiều mục đích như đi du lịch, đi thăm thân hoặc đi tìm hiểu làm ăn ký kết hợp đồng.
Tuy nhiên, sau khi được nhập cảnh vào tp hcm thì sẽ có một đối tượng khác đưa về tập trung ăn ở và làm việc.
Tại một căn biệt thự thuê trên địa bàn phường Bình Trưng Tây, tp Thủ Đức.
Công việc của các đối tượng này là gọi điện thoại theo những kịch bản đã có sẵn.
Nhằm lừa đảo chiếm đoạt tài sản của công dân Malaysia và các nước khác.
Được bao ăn ở và nhận mức lương gần 20 triệu đồng một tháng.
Bằng các biện pháp nghiệp vụ, Công an tp Hồ Chí Minh đã xác định nhóm đối tượng trên và tiến hành kiểm tra, bắt giữ cùng tang vật.
Sau khi củng cố hồ sơ, hoàn tất thủ tục xử lý vi phạm về hành vi người nước ngoài nhập cảnh.
Hành nghề hoặc có hoạt động khác tại Việt Nam mà không được phép của cơ quan có thẩm quyền của Việt Nam.
Công an tp Hồ Chí Minh đã áp dụng hình thức phạt bổ sung là trục xuất các đối tượng này về Malaysia.
Một vụ đánh bạc dưới hình thức lắc tài xỉu ăn thua bằng tiền vừa bị phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Sóc Trăng phối hợp với công an thành phố Sóc Trăng triệt phá.
Bắt 16 đối tượng, tạm giữ số tiền trên 350 triệu đồng.
Chi tiết có trong cụm tin vắn.
Vào khoảng 14 h 30 phút ngày 29 tháng 4 tại nhà số 753 đường 30 tháng 4, phường 3, thành phố Sóc Trăng.
Lực lượng công an đã bắt quả tang nhiều đối tượng đang sát phạt nhau dưới hình thức lắc tài xỉu ăn thua bằng tiền.
Khi phát hiện lực lượng công an, một số đối tượng đã chống trả tấn công và tẩu thoát.
Lực lượng công an đã bắt giữ được 16 đối tượng, tạm giữ số tang vật gồm 2 bộ tài xỉu, 19 bộ bài tây.
Tám điện thoại di động, 9 xe mô tô và số tiền trên 350 triệu đồng.
Hiện cơ quan công an đang tiếp tục điều tra làm rõ, đồng thời kêu gọi các đối tượng có liên quan nhanh chóng đến cơ quan công an để phối hợp làm việc.
Công an huyện Trần Văn Thời, tỉnh Cà Mau vừa triệt xóa một tụ điểm đá gà ăn tiền qua mạng.
Quan nhiều đối tượng tại ấp Tham Chơi, xã Khánh Bình Đông, huyện Trần Văn Thời.
Tại hiện trường có 18 đối tượng, trong đó có một nữ liên quan đến hành vi đá gà ăn tiền qua mạng. Kiểm tra trên người và xung quanh khu vực.
Lực lượng làm nhiệm vụ tạm giữ 17 điện thoại di động dùng để cá cược độ đá gà qua internet cùng với số tiền 20 triệu đồng.
Tụ điểm này được tổ chức tại nhà của Lê Văn Trơn, sinh năm 1971, người địa phương.
Tổ công tác 373 Công an thành phố Vinh, tỉnh Nghệ An vừa kịp thời.
Ngăn chặn nhóm nam thanh niên sử dụng hung khí giải quyết mâu thuẫn, bắt giữ hai nam thanh niên, thu giữ một vũ khí thô sơ.
Hai nam thanh niên bị bắt giữ đều trú tại thành phố Vinh.
Trước đó vào tối ngày 28 tháng 4, nhận được tin báo của quần chúng nhân dân tại một quán game cuối đường Lê Mau.
Thuộc khối Tân Phúc, phường Vinh Tân, tp Vinh, có nhóm năm thanh niên khoảng 4 năm đối tượng.
Có biểu hiện gây dối trật tự công cộng, tàng trữ vũ khí thô sơ.
Tổ công tác 373 công an tp Vinh nhanh chóng có mặt tại hiện trường.
Tại đây, tổ công tác phát hiện và bắt giữ hai đối tượng, trong đó có một đối tượng đang cầm một thanh đao dài, còn các đối tượng khác bỏ trốn. Tại cơ quan công an, hai đối tượng khai nhận do có mâu thuẫn với một nhóm nam thanh niên khác.
Nên đã tụ tập sử dụng vũ khí thô sơ để giải quyết.
Và hiện công an tp Vinh đang tiếp tục điều tra, triệu tập các đối tượng có liên quan để xử lý nghiêm theo quy định của pháp luật.
Thưa quý vị, hiện nay có một thực tế là việc cho vay nợ khá đơn giản.
Thế nhưng khi người vay không thể thanh toán thì chuyện lại trở nên phức tạp.
Nhiều chủ nợ dùng đủ mọi cách để lấy lại tiền của mình.
Và những hành vi vi phạm pháp luật cũng xảy ra từ đây.
Dẫu biết người cho vay của đau con xót, thế nhưng hành xử không đúng quy định của pháp luật.
Lại khiến họ tự đưa mình vào vòng lao lý, phản ánh trên địa bàn tỉnh Đồng Nai.
Do mâu thuẫn từ việc vay mượn tiền, Nguyễn Ngọc Tân, chú tại huyện Cẩm Mỹ, tỉnh Đồng Nai.
Đã rủ thêm 7 đối tượng sinh sống trên địa bàn mang theo dao, kiếm đến nhà anh Nguyễn Văn Chiến.
Chú cùng xã đánh dằn mặt để đòi nợ.
Tại đây, Đỗ Ngọc Tâm đã dùng dao chém anh Nguyễn Văn Sang khi đang ngồi nhậu cùng Chiến.
Gây thương tích 59%.
Tiến hành điều tra, công an huyện Cẩm Mỹ đã bắt Tân cùng với đồng bọn.
Mâu thuẫn về tiền Chiến mắc nợ tôi, nên tôi có rủ anh em vô để dằn mặt để lấy tiền. Khi vừa tới nơi thì tôi đi vô nhà thì bên Chiến ném chai bia ra xối xả. Bên tôi mới chạy ra ngoài, có lụm đá chọi lại. Lụm đá chọi lại xong bắt đầu khoảng 10 phút là bên tôi kéo về. Bên tôi kéo về thì bên Chiến với Chí theo. Chọi chai bia làm cho bên tôi hai người bị thương, đó là Xuân và Tâm. Mới đây, Trần Trọng Phú Thái, 24 tuổi và Trần Đức Mạnh, 19 tuổi, cùng trú tại huyện Cẩm Mỹ, tỉnh Đồng Nai.
Vừa bị công an huyện Cẩm Mỹ bắt giữ để làm rõ về hành vi bắt giữ người trái pháp luật và cưỡng đoạt tài sản.
Theo hồ sơ công an, Nguyễn Đình Huy trú tại huyện Cẩm Mỹ thường xuyên đến tiệm game của Thái ở xã Xuân Tây.
Và nợ 5,5 triệu đồng. Thái nhiều lần đòi nhưng Huy không trả.
Trong một lần đi ăn đêm, Thái và Mạnh bắt gặp Huy, cả hai đã khống chế bắt Huy về quán game.
Tại đây các đối tượng đã trói và hành hung Huy, bắt Huy liên lạc với người thân mang tiền đến trả nợ.
Qua tin báo của người dân, công an huyện Cẩm Mỹ đã bắt giữ Thái và Mạnh.
Lúc trở về quán thì tôi về tới quán thì tôi có kêu Mạnh mở máy cho Huy ngồi để Huy lấy tiền, Huy để Huy hỏi tiền người nhà, hỏi anh để có tiền trả cho tôi.
Thì nên đến tòa, gửi đơn khởi kiện ra tòa để giải quyết theo đúng quy định pháp luật.
Tránh trường hợp là sử dụng các cái biện pháp đòi nợ trái quy định pháp luật dẫn đến là có thể bị xử lý.
Về các cái hành vi vi phạm pháp luật hình sự như là cưỡng đoạt tài sản, bắt giữ người trái pháp luật hoặc là thậm chí là cướp tài sản.
Từ nhiều vụ việc đòi nợ xảy ra thời gian qua, cơ quan công an khuyến cáo người cho vay nên.
Có cách hành xử hợp lý, tuyệt đối không sử dụng bạo lực để đòi nợ.
Những hành vi vi phạm pháp luật có thể bị truy cứu trách nhiệm hình sự.
Quý vị vừa theo dõi bản tin 113 online, còn bây giờ là những thông tin về truy nã tội phạm sau giây lát.
Kính chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục lệnh truy nã.
Thưa quý vị và các bạn, Công an huyện Triệu Sơn, tỉnh Thanh Hóa đã ra quyết định truy nã số.
Ngày 9 tháng 12 năm 2010 đối với đối tượng Lê Văn Sĩ, sinh năm 1977, hộ khẩu thường trú tại phố Tân Minh cũ.
Nay là phố Tô Vĩnh Diện, thị trấn Triệu Sơn, huyện Triệu Sơn, tỉnh Thanh Hóa, về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Cũng phạm tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản và phải nhận quyết định truy nã số 02 ngày 24 tháng 5 năm 2000.
Của công an huyện Cẩm Thủy, tỉnh Thanh Hóa là đối tượng Vũ Thị Hải.
Hộ khẩu thường trú tại thị trấn Phong Sơn, huyện Cẩm Thủy, tỉnh Thanh Hóa.
Lừa đảo chiếm đoạt tài sản là hành vi áp dụng các hình thức thủ đoạn gian dối để chiếm đoạt tài sản của người khác.
Theo Điều 174 Bộ Luật Hình sự năm 2015, sửa đổi bổ sung năm 2017, người phạm tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Có thể bị phạt cải tạo không giam giữ đến 3 năm, phạt tù từ 6 tháng đến tù chung thân.
Bị phạt tiền từ 10 triệu đồng đến 100 triệu đồng.
Cấm đảm nhiệm chức vụ, cấm hành nghề hoặc làm công việc nhất định từ 1 năm đến 5 năm.
Hoặc tịch thu một phần hoặc toàn bộ tài sản tùy theo tính chất mức độ phạm tội.
Còn về tội lạm dụng tín nhiệm chiếm đoạt tài sản, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Thanh Hóa.
Đã ra quyết định truy nã số 20 ngày 26 tháng 5 năm 2010 đối với đối tượng Đàm Thị Thủy.
Sinh năm 1978, hộ khẩu thường trú tại phường Đông Thọ, thành phố Thanh Hóa, tỉnh Thanh Hóa.
Và đối tượng Phan Thị Trường Giang, sinh năm 1974, hộ khẩu thường trú tại phường Ba Đình.
Thành phố Thanh Hóa, tỉnh Thanh Hóa, phải nhận quyết định truy nã số 10 ngày 24 tháng 2 năm 2011.
Của công an thành phố Thanh Hóa, tỉnh Thanh Hóa cũng về tội lạm dụng tín nhiệm chiếm đoạt tài sản.
Theo điều 175 Bộ luật hình sự năm 2015, sửa đổi bổ sung năm 2017.
Người phạm tội lạm dụng tín nhiệm chiếm đoạt tài sản có thể bị phạt cải tạo không giam giữ.
Đến 3 năm hoặc phạt tù từ 6 tháng đến 20 năm, bị phạt tiền từ 10 triệu đồng đến 100 triệu đồng.
Bị cấm đảm nhiệm chức vụ, cấm hành nghề hoặc làm công việc nhất định từ 1 năm đến 5 năm.
Hoặc tịch thu một phần hoặc toàn bộ tài sản tùy theo tính chất mức độ phạm tội.
Dù với bất cứ tội danh nào, tất cả các đối tượng vi phạm pháp luật đều phải chịu sự trừng trị.
Bằng những bản án thích đáng.
Vì thế quý vị nếu có thông tin về các đối tượng hãy báo ngay cho cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an.
Theo số máy đường dây nóng 69234 5860 hoặc 692321667 hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động bao che chứa chấp các đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp.
Của lực lượng công an để đảm bảo an toàn.
Đó là điều quý vị cần hết sức lưu ý.
Lệnh truy nã do truyền hình Công an Nhân dân.
Và Văn phòng Cơ quan Cảnh sát Điều tra Bộ Công an phối hợp thực hiện.